Từ nhiều năm nay, ngành giáo dục và đào tạo thành phố Đà Nẵng bắt đầu triển khai xây dựng mô hình.
Trường học xanh đối với các trường tiểu học.
Qua hơn 3 năm triển khai thì đến nay, hầu hết các trường tiểu học trên địa bàn thành phố.
Đã đạt danh hiệu trường học xanh, xây dựng môi trường xanh sạch đẹp.
Tạo không gian để giúp các em học sinh học tập tốt hơn.
Góp phần hình thành nhân cách ý thức cho các em ngay từ những năm đầu đến trường.
Trường tiểu học Núi Thành, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Là cơ sở giáo dục đầu tiên của quận Hải Châu.
Được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận trao bằng công nhận trường học xanh vào năm 2000.
Là một trong những ngôi trường sung phong làm mô hình thí điểm và gặp không ít khó khăn.
Song nhờ sự linh động của ban giám hiệu nhà trường trong việc chọn mua giống và trồng cây.
Sắp xếp lại các hạng mục cây xanh và các bậc phụ huynh tình nguyện ủng hộ.
Nhà trường đã sớm đạt danh hiệu trường học xanh.
Khi mọi người nhìn vào thì ai cũng nghĩ rằng nó thật đơn giản, nhưng mà không phải như vậy.
Vì cái môi trường xanh của trường học xanh nó hội đủ nhiều yếu tố.
Từ cơ sở vật chất cho đến cây xanh trong nhà trường, cho đến diện tích đất.
Cho đến các khung cảnh và kể cả từng phòng học.
Phải đạt được cái tiêu chuẩn mà quy định trong cái chuẩn trường học xanh.
Thì sau khi trường áp được cái tiêu chuẩn đó vào cho trường.
Thì nhà trường đã kêu gọi tất cả các tổ chức trong địa phương, cơ quan, mạnh thường quân.
Cũng như hội phụ huynh.
Và đặc biệt là chi hội của các lớp và sự chung tay đồng thuận của toàn thể hội đồng sư phạm.
Thì mới có được cái danh hiệu này.
Cảm nghĩ của con về ngôi trường này thì.
Ở trong sân trường thì có rất nhiều cây xanh nên không khí vào giờ ra chơi thì rất trong lành.
Mỗi khi bước vào trường á, thì con cảm thấy có một cái điều gì đó rất thoải mái và thích thú.
Nên ngày nào con cũng muốn tới trường lúc sáng sớm.
Từ năm 2014, thành phố Đà Nẵng đã ban hành bộ tiêu chuẩn và quy trình bình chọn công nhận trường học xanh.
Đối với các trường tiểu học trên toàn thành phố.
Sau 3 năm triển khai thực hiện, đến nay rất nhiều trường tiểu học đã được trao bằng chứng nhận trường học xanh.
Với các tiêu chí bình chọn theo quy định của thành phố.
Trong thời gian qua thì chúng tôi rất mừng rằng cái mô hình này.
Nó được cái sự hưởng ứng của đội ngũ lãnh đạo các trường, các thầy cô giáo, các em học sinh.
Và đặc biệt là sự hỗ trợ của Sở Tài nguyên Môi trường.
Và Sở Xây dựng trong cái việc thăm các đơn vị trường học.
Hỗ trợ các nguồn cây giống để chúng tôi trồng phủ xanh khắp các cái sân trường, sắp có khoảng trống còn lại được.
Cho đến nay thì rất mừng là nhiều trường học của thành phố Đà Nẵng.
Cái môi trường nó tốt hơn nhiều so với trước.
Và đặc biệt là hệ thống cây xanh phủ khắp các cái sân trường.
Không còn hiện tượng những cái sân trắng và trống như cái thời gian trước.
Hiện tại phong trào xây dựng trường học xanh đã lan tỏa rộng rãi và mang lại những hiệu quả thiết thực.
Góp phần tạo dựng môi trường sư phạm, nâng cao chất lượng dạy và học tại Đà Nẵng.
Là tiền đề, bước đệm để góp phần đưa Đà Nẵng về đích trở thành thành phố môi trường.